Kính chào quý vị và các bạn.
Do vùng thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng nên trong 3 ngày tới.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ, nắng nóng tiếp tục gia tăng và xảy ra trên diện rộng.
Với nhiệt độ giao động từ 27 đến 39 độ.
Một số nơi, bao gồm cả thủ đô Hà Nội, có thể đạt mức nhiệt 40 độ.
Về chiều tối, khu vực vẫn có thể có mưa rông vài nơi.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, về chiều tối cũng có mưa rông vài nơi.
Kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Còn ban ngày do cũng chịu tác động của vùng thấp nóng nên tại đây có nắng nóng diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất từ 36 đến 39 độ, có nơi cao hơn và có nắng nóng gai gắt.
Nắng nóng có thể còn kéo dài nhiều ngày.
Quý vị và các bạn nên chủ động bổ sung vitamin và khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Cũng như là hạn chế các hoạt động ngoài trời trong thời điểm giữa trưa và đầu giờ chiều. Ở Trung Bộ.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng chịu tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn.
Nên số điểm có nắng nóng gai gắt sẽ xuất hiện nhiều hơn với mức nhiệt độ trong 3 ngày tới.
giao động từ 27 đến 39 độ.
Vùng núi phía Tây có nơi vượt ngưỡng 40 độ.
Nền nhiệt cao cùng với độ ẩm giảm thấp chỉ khoảng từ 40 đến 55.
Càng khiến cho thời tiết tại đây trở nên ngột ngạt khó chịu.
Người dân nơi đây cũng nên chủ động bổ sung khoáng chất và vitamin để đảm bảo sức khỏe.
Cùng với nắng nóng thì nguy cơ xảy ra cháy nổ.
Cháy rừng cũng bị đẩy lên cao.
Chính quyền và người dân địa phương nên đề cao cảnh giác.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới cũng có nắng nóng.
Với nền nhiệt độ cao nhất giao động từ 35 đến 38 độ.
Phía Bắc có nơi cao hơn và có nắng nóng gai gắt.
Về chiều tối, tại đây có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới tiếp tục chịu ảnh hưởng của đới gió Tây Nam.
Với cường độ trung bình nên vẫn có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Thời gian xuất hiện là vào chiều tối, ban ngày trời nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ giao động từ 20 đến 32 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ, ban ngày cũng có nắng gián đoạn.
Với nền nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến là từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Về chiều tối tại đây cũng có mưa rào và rông vài nơi.
Trong cơn dông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.